Từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 8, đoàn công tác của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ dẫn đầu đã kiểm tra giám sát việc triển khai thi công tuyến đường Trường Sơn Đông.
Sau khi kiểm tra thực tế, đoàn công tác đã làm việc với các bộ ngành liên quan và tỉnh Lâm Đồng, đánh giá kết quả triển khai dự án và chỉ đạo thực hiện các nội dung cần thiết để hoàn thành dự án vào năm 2000.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ ghi nhận kết quả thực hiện dự án và những nỗ lực của ban quản lý dự án, các đơn vị thi công, các địa phương tham gia phối hợp.
Tuy nhiên, dự án vẫn còn một số tồn tại, hạn chế như theo kế hoạch, dự án phải hoàn thành vào năm 2015, nhưng hiện mới thực hiện được 86% khối lượng công trình, nhiều đoạn đường mới hoàn thành thì những đoạn đường cũ đã xuống cấp, phải.

Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị Bộ Quốc phòng báo cáo Chính phủ để trình Quốc hội ưu tiên tối đa nguồn lực cho dự án quan trọng này, tránh bố trí vốn manh mún, kéo dài gây lãng phí ngân sách.
Dự án đầu tư xây dựng đường Trường Sơn Đông được Bộ trưởng Bộ Quốc phòng phê duyệt năm 2006.
Dự án được điều chỉnh năm 2011 với tổng mức đầu tư hơn 10.015 tỷ đồng.
Dự án có tổng chiều dài toàn tuyến là 657 km, trong đó xây dựng mới 615 km, có hai hầm.
Đường đôi lưỡng dụng và 125 cây cầu, quy mô chủ yếu đường cấp 4 miền núi.
Tuyến đường đi qua 7 tỉnh miền Trung và Tây Nguyên, bắt đầu từ Quảng Nam đến điểm cuối tại Lâm Đồng.